Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, vụ lúa đông xuân 2018-2019, toàn vùng Nam Bộ dự kiến gieo xạ hơn 1.600 triệu hecta, trong đó vùng đồng bằng sông Cửu Long gieo xạ hơn 1.500 triệu hecta.
Theo kế hoạch, vùng đồng bằng sông Cửu Long trong tháng 11 xuống giống khoảng 600.000 hectare, tháng 12 năm 2018 xuống giống khoảng 450 hectare.
Riêng một số vùng thu hoạch lúa thu đông muộn sẽ xuống giống dứt điểm trong 10 ngày đầu tháng 1 năm 2019 với diện tích khoảng 100.000 hectare.
Nhóm giống lúa chủ lực gồm OM 5451, Đài Thơm 8 và OM 6976. Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng dự báo nguồn nước cho sản xuất vụ lúa đông xuân năm 2018-2019 sẽ gặp nhiều khó khăn.
Xuống giống sớm trong tháng 10 sẽ có nhiều cơ hội tận dụng nguồn nước cho sản xuất lúa và không bị hạn cuối vụ.
Nhất là đối với các tỉnh ven biển.
Mặt khác, theo dự báo thì việc thiếu nước trong mùa khô dẫn đến xâm nhập mặn sớm, sâu hơn và cường độ cao vẫn xảy ra do thiếu nước từ thượng nguồn.